Tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp. Tính đến thời điểm này, số ca nhiễm trên toàn cầu là 77.650 người.
Trong đó ở Trung Quốc đại lục ghi nhận là 76.270 ca, số người thiệt mạng là 2.359 người.
Trong ngày hôm nay cũng ghi nhận số ca mắc tăng cao ở Hàn Quốc.
Chiều nay, giới chức y tế Hàn Quốc xác nhận thêm 87 trường hợp mới nhiễm virus nCoV ở nước này.
Nâng tổng số bệnh nhân của dịch COVID-19 lên 433 người.
Trước đó, 9.336 thành viên của giáo phái có tên là Shincheonji đã tự cách ly.
Sau khi phát hiện 38 trường hợp mới nhiễm virus ncov ở thành phố Daegu liên quan đến giáo phái này.
Trong khi đó, Italia đã ghi nhận trường hợp bệnh nhân thứ hai tử vong do COVID-19.
Còn tại Nhật Bản cũng ghi nhận thêm 4 trường hợp nhiễm COVID-19.